Ngày hôm qua mùng 7 tháng 6, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã bầu các chức danh Chủ tịch và Phó Chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77.
Cuộc họp cũng đã đồng thuận bầu Việt Nam trở thành một trong những phó chủ tịch Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77.
Đại diện cho khu vực châu Á Thái Bình Dương. Việt Nam sẽ đảm nhiệm vị trí này trong một năm kể từ ngày 13 tháng 9 tới.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc là một trong sáu cơ quan chính của Liên Hợp Quốc và là cơ quan duy nhất của Liên Hợp Quốc.
Có đại diện của tất cả 193 nước thành viên. Đại hội đồng Liên Hợp Quốc có thẩm quyền rộng trong các lĩnh vực hợp tác chính trị.
Kinh tế, văn hóa, xã hội, có quyền thảo luận và đưa ra kiến nghị về các vấn đề thuộc phạm vi hiến chương.
Hoặc bất kỳ vấn đề nào thuộc thẩm quyền của các cơ quan của Liên Hợp Quốc nhằm mục đích thúc đẩy sự hợp tác quốc tế trên phạm vi toàn cầu.
Trong 45 năm là thành viên của Liên Hợp Quốc, Việt Nam đã gánh vác nhiều trọng trách lớn.
Có nhiều đóng góp thực chất và hiệu quả cho tổ chức đa phương lớn nhất hành tinh.
Với đường lối đối ngoại đa phương đúng đắn, lấy Liên Hợp Quốc là trọng tâm.
Việt Nam trên cương vị mới sẽ tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa cho những mục tiêu cao cả của Liên Hợp Quốc.
Đó là giải quyết xung đột, duy trì hòa bình, ổn định cho tất cả người dân trên thế giới.